Các nước ASEAN đang cạnh tranh nhau một cuộc đua xuống đáy bằng cách hạ thấp mức thuế thu nhập doanh nghiệp.
Đối với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đây là nhận định được đưa ra tại buổi báo cáo hướng tới chính sách thuế bền vững trong khối ASEAN.
Trường hợp ưu đãi thuế thu nhập doanh nghiệp.
Mặc dù các quốc gia thành viên ASEAN đạt được tốc độ tăng trưởng kinh tế cao trong nhiều thập kỷ.
Tuy nhiên, hầu hết lại ghi nhận mức thu ngân sách tương đối thấp.
Điều này là do các nước đang dần mất đi các khoản thu ngân sách.
Thông qua việc cung cấp ưu đãi thuế cho các nhà đầu tư.
Các chuyên gia cho rằng các ưu đãi thuế thu nhập doanh nghiệp này chỉ có thể đáp ứng mong muốn ngắn hạn.
Của các nhà đầu tư chứ không thể thu hút nguồn vốn đầu tư dài hạn.
Đặc biệt sau những khó khăn mà đại dịch COVID-19 gây ra.
Vì vậy, các nước ASEAN cần thống nhất với nhau mức chuẩn chung về mức thuế tối thiểu.
Lập danh sách về các ưu đãi thuế để loại bỏ các thực hành thuế có hại.
Đồng thời xây dựng các quy định về quản trị tốt các ưu đãi thuế.